Thưa quý vị, thời tiết ngày hôm nay được dự báo tiếp tục có mưa tại nhiều khu vực trên cả nước.
Vì vậy khi tham gia giao thông lúc trời mưa, quý vị lưu ý lái xe với tốc độ an toàn để tránh trơn trượt.
Cũng như có sự quan sát đường đi được chính xác hơn.
Vâng, miền Bắc và miền Trung nhiều nơi có mưa, mưa rào và dông, nhất là về chiều tối và đêm.
Cảnh báo mưa rông và mưa lớn cục bộ ở Bắc Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ có khả năng kéo dài trong những ngày tới.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Ngoài ra, quý vị cần lưu ý nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Đề phòng mưa với cường độ lớn trong một thời gian ngắn có thể gây ngập úng tại các khu đô thị.
Bảng nhiệt độ chi tiết cho từng vùng sẽ được chúng tôi gửi tới quý vị ở phần sau của chương trình.